Vào ngày 14 tháng 1, đánh dấu 100 ngày bùng phát cuộc xung đột giữa quân đội Israel và lực lượng Hamas.
Đến nay, chiến dịch tấn công của quân đội Israel vào dải Gaza đã khiến tổng cộng gần 31.000 người chết và mất tích, hơn 60.000 người bị thương.
Hầu hết thương vong là dân thường, trong đó trẻ em và phụ nữ chiếm tới 70%.
Tại cuộc tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đang ở thăm Ai Cập, Tổng thống Abdel Fattah el-Sisi.
Đã nhắc lại lời kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức tại dải Gaza để bảo vệ dân thường Palestine và ngăn chặn bất ổn trong khu vực.
Nhà lãnh đạo Ai Cập và người đứng đầu Bộ Ngoại giao Trung Quốc phản đối mạnh mẽ việc ép buộc người Palestine di rời khỏi vùng đất của họ.
Hai bên cũng nêu bật sự cần thiết phải giải quyết các nguyên nhân gốc rễ của vấn đề Palestine thông qua một giải pháp công bằng và toàn diện.
Cũng như thành lập một nhà nước Palestine độc lập dựa trên giải pháp hai nhà nước.
Cùng ngày, tại cuộc họp báo chung với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry nói rằng việc Israel mở rộng các hoạt động quân sự đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng cho dải Gaza.
Ông Shoukry nhấn mạnh tầm quan trọng của việc công nhận nhà nước Palestine.
Coi đây là bước đi quan trọng hướng tới việc chấm dứt bạo lực trong khu vực.
Về phần mình, Bộ trưởng Vương Nghị nhấn mạnh.
Chúng tôi sẽ công bố một tuyên bố chung Trung Quốc Ai Cập về xung đột hiện nay ở dải Gaza.
Nhấn mạnh sự cần thiết phải có một lệnh ngừng bắn toàn diện và ngay lập tức.
Trả tự do cho các con tin ở cả hai bên.
Thực thi các nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Cung cấp mọi phương tiện để hỗ trợ cho chính quyền dân tộc Palestine.
Trong việc thực hiện trách nhiệm của mình trên toàn bộ lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng.
Điều quan trọng hơn là thúc đẩy thực thi giải pháp hai nhà nước, mở ra triển vọng hòa bình giữa Israel và Palestine.
Ngoại trưởng Shoukry và người đồng cấp Trung Quốc tán thành việc tổ chức một hội nghị thượng đỉnh hòa bình quốc tế.
Nhằm tìm kiếm giải pháp công bằng, toàn diện và lâu dài cho sự nghiệp của người Palestine.